Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay đến ngày 12, mưa sẽ gia tăng trên khu vực Bắc Bộ, có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Mưa to cục bộ có thể gây ra sạt lở ở vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nên nhiệt độ giảm, cao nhất ngày mai chỉ ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra sạt lở đất ở vùng núi. Để giảm thiểu thiệt hại do sạt lở gây ra.
Đối với các vùng có nguy cơ cao, chính quyền và các cơ quan chức năng cần có những phương án cụ thể.
Để phòng tránh, sơ tán người dân lên những địa điểm an toàn, nhất là đối với người già và trẻ em.
Người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu xuất hiện sạt lở như là mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu.
Các dòng nước lẫn bùn rỉ ra dưới chân sườn dốc, cây cối trồng trên sườn dốc bị nghiêng đổ.
Xuất hiện vết nứt ở tường nhà, sườn đồi và mái dốc.
Nước sông hoặc suối sẽ chuyển sang màu đục.
Mặt đất phồng lên, có âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên thì người dân cần nhanh chóng di chuyển khỏi khu vực.
Có thể xảy ra sạt lở.
Đối với các tỉnh miền Trung, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong ngày duy trì nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến khu vực Phú Yên ở mức là từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Thừa Thiên Huế cho đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là trên 38 độ.
Khu vực Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ thấp hơn đôi chút ở mức là 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai.
Phổ biến ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên là từ 30 đến 33 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, dự báo trong 24 giờ tới, trên toàn bộ Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều phổ biến ít mưa với tầm nhìn xa thông thoáng.
Gió thịnh hành trên các vùng biển này có hướng Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều không vượt quá mức là 33 độ.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rải rác có rông.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.